Tại cơ quan công an, bước đầu Kiệt khai nhận do mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Khang Luân nên Kiệt cùng Huỳnh Hải Dương và một số người bạn đi giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng 17 h ngày 3 tháng 4, Kiệt và Dương đã dùng dao tự chế chém gần đứt lìa bàn tay Luân, rồi cả nhóm lên xe rời khỏi hiện trường.
Luân được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Ngay sau khi nhận tin báo, đến chiều ngày 4 tháng 4, lực lượng hình sự đã bắt giữ được Kiệt, còn Dương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tập trung lực lượng truy tìm đối tượng Dương để tiếp tục điều tra xác minh, làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 14 tỷ đồng, Phan Thị Hòa vừa bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra.
Từ cuối năm 2021 đến tháng 1 năm 2023, do bị thua lỗ và nợ nần trong quá trình đầu tư làm ăn.
Phan Thị Hòa đã lợi dụng việc buôn bán nông sản lừa nhiều người góp vốn để chiếm đoạt tài sản.
Để các bị hại tin tưởng góp tiền, Hòa báo cần vốn lớn để buôn bán nông sản với số lượng vài tấn đến hàng chục tấn.
Và hứa hẹn trả cho người tham gia lợi nhuận hàng tháng rất cao, được linh động rút vốn và lợi nhuận khi có nhu cầu.
Những bị hại này là trước là bạn học cấp 3 của em. Thì sau khi chuyển tiền thì em nói là em đi hàng rồi thì em chờ để em chuyển lại tiền lợi nhuận cho họ.
Em chuyển tiền lợi nhuận cho họ là từ 12 đến 14.
Nhận được tiền, Hòa sử dụng để tiêu xài cá nhân và dùng tiền của người góp vốn sau để trả lãi cho người góp vốn trước.
Khi không có tiền để trả số tiền góp vốn gốc cho các bị hại, Hòa chặn liên lạc với những người góp vốn và bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến nay, cơ quan công an đã tiếp nhận đơn tố giác của 9 bị hại trình báo với tổng số tiền bị chiếm đoạt hơn 14 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo ai là bị hại liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An để trình báo và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trong bài phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về phòng chống ma túy do Bộ Công an tổ chức, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ.
Ma túy là hiểm họa của nhân loại, là vấn đề toàn cầu, nên phòng chống ma túy phải có cách tiếp cận toàn cầu. Đây cũng.
Vấn đề mang tính toàn dân nên phải có những giải pháp toàn dân, phải huy động được sức mạnh, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng tình ủng hộ của nhân dân.
Trong những năm qua, ngoài đẩy mạnh công tác đấu tranh với tội phạm ma túy, thì lực lượng công an luôn chú trọng vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt là đẩy mạnh công tác dân vận đến từng hộ gia đình.
Tích cực chung tay xây dựng và phát triển các mô hình đẩy lùi tệ nạn ma túy, từ đó tạo sức mạnh tổng hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy tại địa bàn.
Tuyến đường sắt chạy qua quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng. Nhiều năm trước, nơi đây được mệnh danh là chợ ma túy đường tàu.
Song mọi thứ đã thay đổi. Mô hình liên kết phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy và cải tạo vệ sinh môi trường khu vực đường sắt ra đời.
Không người nghiện, không mua bán ma túy, không tệ nạn xã hội.
Nơi đây được khoác lên mình một diện mạo mới.
Mô hình đã thành công trong việc huy động sức mạnh toàn dân vào công cuộc đẩy lùi tệ nạn ma túy. Đã huy động được sức mạnh.
Tổng hợp của cả hệ thống chính trị. Trong đó thì đã nâng cao vai trò của chính quyền các cơ sở trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy, thường xuyên tuyên truyền, giáo dục cho quần chúng nhân dân trên địa bàn khu vực đường sắt.
Từ khi thực hiện cái mô hình này thì sự phối kết hợp giữa chính quyền địa phương và nhân dân và các lực lượng công an của phường.
Đã thường xuyên ráo riết tham gia tuần tra và tổ chức ngăn chặn tội phạm và những tệ nạn ma túy.
Thì nên hiện nay tình hình trật tự an ninh chúng tôi trên dọc tuyến đường tàu.
Những đường xá phong quang sạch đẹp và hai là người dân và cái tệ nạn ma túy hiện nay.
Trên tuyến đường tàu không còn nữa.
Tội phạm ma túy không chỉ hoạt động tại đô thị.
Hầu hết các chuyên án lớn về ma túy đều phát hiện tại các địa bàn biên giới.
Thiếu hiểu biết, nhiều bà con trở thành kẻ tiếp tay cho tội phạm.
Chính vì vậy, công tác dân vận đi từng nhà đến từng bản làng để tuyên truyền cho người dân vô cùng quan trọng.
Những cây cần sa, những cái thuốc lắc, những cái loại ma túy khác bà con không thể nào biết được.
Tại vì bà con ở đây là.
Ít khi được nghe những cuộc tuyên truyền như thế này.
Tuy nhiên, khi được lực lượng vào tuyên truyền sẽ phổ biến cho bà con là phải về gia đình tuyên truyền cho con em mình.
Những cái tác hại của ma túy.
Làm tốt công tác vận động quần chúng nhân dân.
Bên cạnh đó cũng có vai trò rất quan trọng của công an chính.
Khi đảm nhiệm các chức danh công an xã thì cũng vào trong tuyên truyền.
Và sử dụng những người có uy.
Tín thì người ta có thể là tham gia là vận động tố giác các tội phạm ma túy.
Theo cơ quan chức năng cho biết, công tác phòng chống ma túy năm 2022 đã đạt được những kết quả tích cực.
lực lượng công an phối hợp với các đơn vị phát hiện bắt giữ hai mươi sáu chín trăm sáu mươi bảy vụ
26.967 vụ, 41.308 đối tượng phạm tội về ma túy.
bên cạnh đó cũng triển khai hàng nghìn mô hình về phòng chống tội phạm ma túy
Bên cạnh đó cũng triển khai hàng nghìn mô hình về phòng chống tội phạm ma túy.
Tiếp nhận hàng trăm nghìn tin tố giác tội phạm tới nhân dân qua các mô hình này.
Tổ chức hàng trăm nghìn buổi tuyên truyền, tập huấn cho mọi tầng lớp nhân dân về hiểm họa ma túy.
Từ đó ý thức và kiến thức về phòng chống, ngăn ngừa ma túy của nhân dân được nâng lên.
Số người sử dụng trái phép chất ma túy, số người nghiện liên tục giảm mạnh.
Gần đây thì chúng tôi đã tiếp tục có những cái biện pháp, cái quy chế phối hợp giữa lực lượng Công an Nhân dân đối với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giữa Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí.
Với lực lượng cảnh sát các cấp, cho nên là đây là một trong những cái điều kiện rất là tốt để chúng tôi có thể triển khai các biện pháp.
Phòng ngừa đấu tranh, tuyên truyền đến cấp huyện, thậm chí cấp xã, đến cả các bản làng, các miền xa xôi để tuyên truyền phổ biến đến giáo dục pháp luật.
Để chúng ta thấy được cái tác hại của ma túy tổng hợp, các loại ma túy nói chung.
Chúng ta phải tiếp tục nâng cao cái nhận thức về cái sự nguy hiểm.
Về cái hiểm họa sâu xa của cái ma túy này đối với lại sự phát triển bền vững của đất nước, nói rộng là như thế.
Công việc nó tác động đến toàn dân cơ mà, tác động đến sức khỏe của nhân dân, tác động đến ổn định chính trị, cái an ninh trật tự ở địa phương.
Thì cả hệ thống chính trị phải lo, phải vào cuộc.
Thời gian tới, trận tuyến đấu tranh với tội phạm ma túy vẫn nóng bỏng và nhiều gian nan.
Vì vậy mỗi người dân cần tự giác, tích cực tham gia phong trào phòng chống ma túy, tạo thành hành động sâu rộng trong cộng đồng.
Từng bước giảm thiểu tệ nạn ma túy, đồng thời huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Tạo sự đồng thuận trong toàn xã hội nhằm từng bước kiềm chế, ngăn chặn.
Tiến tới đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đến với những nội dung khác, đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Đối tượng Dương Văn Tùng, chú xã Tân Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long vừa bị bắt giữ.
Hồ sơ của cơ quan điều tra vào lúc 14 h ngày 30 tháng 3 trong lúc tuần tra.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Trà Ôn phát hiện Tùng cùng 5 đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại một căn nhà ở xã Tân Mỹ, huyện Trà Ôn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai bộ bài tay, 6 điện thoại, 4 xe máy và số tiền gần 10 triệu đồng.
Qua điều tra vào ngày 29 tháng 3, Tùng đã sử dụng điện thoại di động để thực hiện hành vi mua bán số lô số đề cho nhiều người.
Dựa vào kết quả xổ số kiến thiết các tỉnh Sóc Trăng, Đồng Nai và thành phố Cần Thơ.
Với tổng số tiền gần 24 triệu đồng, sau đó chuyển giao số lô số đề cho người khác để nhận hoa hồng.
Lực lượng chức năng phối hợp vừa tổ chức thu gom vật liệu nổ gồm nhiều đầu đạn pháo số lượng lớn còn tồn đọng trong khu dân cư.
Vào ngày 3 tháng 4, trong khi đang đào móng nhà.
Một người dân chú phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ đã phát hiện hai quả đạn pháo, đã trình báo lực lượng chức năng.
Công an quận Cẩm Lệ phối hợp với Ban Công binh, Bộ Chỉ huy quân sự thành phố đến hiện trường khảo sát, phong tỏa, kiểm tra.
Phát hiện thêm 11 đầu đạn loại 105 mm của Mỹ, 40 đạn nhọn các loại.
Người dân địa phương cho biết vị trí tìm được các đầu đạn này trong chiến tranh là hầm đạn trận địa pháo của Mỹ.
Nên thời gian qua bị trôn lấp và không có ai để ý.
Hiện công tác ra tìm và thống kê đã được đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Cẩm Lệ.
Phối hợp với các lực lượng tích cực triển khai, lập biên bản thu gom, giám sát công tác bảo vệ an toàn tại khu vực.
Quản lý các vật liệu nổ theo đúng quy định của pháp luật.